Kinh tế Công an quận Liên Chiểu đã tiến hành lập biên bản để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh An Giang phối hợp với các ngành chức năng trong tỉnh vừa tiến hành tiêu hủy số lượng lớn tang vật vi phạm hành chính là hàng giả, hàng quá hạn sử dụng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Dưới sự giám sát của đại diện các sở ngành liên quan, hội đồng tiêu hủy đã tiến hành lập biên bản và tiêu hủy các loại hàng gồm 695 kg thuốc hóa dược, thuốc dược liệu, thuốc cổ truyền và 268 chai rượu ngoại.
Được biết đây là số hàng nhập lậu, hàng quá hạn sử dụng, kém chất lượng, không.